Đà Nẵng luôn được biết đến là một thành phố nổi tiếng với những cây cầu gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển của thành phố.
Nếu như cầu sông Hàn, cầu Rồng, cầu Trần Thị Lý tượng trưng cho niềm khát vọng vươn lên của người xứ Quảng.
Thì cây cầu tình yêu nằm bên dòng Hàn Giang thơ mộng mang lại một cảm giác bình yên, lãng mạn cho những ai từng ghé thăm.
Nhân dịp sắp bước vào ngày lễ tình nhân 14 tháng 2, mời quý vị và các bạn cùng với chúng tôi ghé thăm cây cầu đặc biệt này.
Khi phố lên đèn, cây cầu tình yêu hiện ra với vẻ đẹp lung linh huyền ảo.
Đến với cầu tình yêu, mỗi cặp tình nhân sẽ chọn một ổ khóa, khắc lên đó những dòng ước nguyện về một tình yêu thủy chung bền chặt.
Màu sắc kiểu dáng của mỗi loại ổ khóa mang một ý nghĩa riêng biệt.
Đặc biệt là ở đây là có loại ổ khóa không chìa, là bấm một lần là chốt luôn á.
Cũng khắc tên lên được miễn phí. Rồi bấm một lần chốt luôn, giống như kiểu mà tình yêu họ là.
Vĩnh cửu không mở ra được nữa.
Cầu tình yêu Đà Nẵng rộn ràng hơn trong dịp lễ tình nhân.
Ấn tượng với nét quyến rũ của cây cầu, chị Diễm Nga đến từ thành phố Hồ Chí Minh đang cùng bạn lưu lại cho mình những khoảnh khắc đáng nhớ trong cuộc đời.
Buổi tối thì em thấy không khí ở đây mát mẻ, trong lành, rồi có trang trí thêm trái tim, trang trí nhiều.
Đặc biệt là có nhiều ổ khóa của các cặp tình nhân tới đây để khóa lại, khóa tình yêu của mình lại.
Ở đây tuyệt đẹp, tôi đến đây để khóa tình yêu mãi mãi. Tôi muốn chúng tôi sẽ bên nhau đến cuối cuộc đời.
Cùng với những cây cầu tình yêu nổi tiếng của thế giới như Pont Art ở Pháp, cầu Luzhkov của Nga.
Cầu tình yêu Đà Nẵng Việt Nam được xem là một trong 8 điểm hấp dẫn hút khách trong dịp lễ tình nhân.
Đến với Đà Nẵng, bạn hãy một lần ghé thăm cầu tình yêu để được hòa mình vào màu sắc rực rỡ của ánh sáng và cung bậc của tình yêu đôi.